Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ khai giảng năm học mới và đánh trống khai trường.
Tại trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đánh trống khai giảng năm học mới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận biểu dương những thành tích.
Của thầy và trò trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân đã đạt được trong những năm học qua.
Đồng thời yêu cầu nhà trường tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ đổi mới của toàn ngành cũng như trong phương pháp giảng dạy.
Cùng với dạy chữ, truyền thụ kiến thức, các thầy cô giáo cần phải quan tâm hơn nữa công tác giáo dục đạo đức.
Cho học sinh nhà trường, phấn đấu phát huy hơn nữa truyền thống dạy giỏi, học giỏi, đưa trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân.
Trở thành một trong những hình mẫu về chất lượng giáo dục đào tạo của tỉnh.
Về dự lễ khai giảng năm học mới tại trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân và là cựu học sinh của nhà trường.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng 20 suất học bổng cho các học sinh vượt khó học tốt của nhà trường.
Và tặng nhà trường phòng thiết bị tin học với 30 máy vi tính.